Nhiều dao kiếm đã được thu giữ là những hung khí mà Nguyễn Mai Hoa, Cao Minh Huấn và Nguyễn Văn Dũng.
Cùng chú tại Hải Phòng đã sử dụng trong các phi vụ cướp tài sản của mình.
Ba đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng bắt khẩn cấp.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng 14 h 10 phút ngày 30 tháng 7, chị Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Tiểu thương khu vực chợ Đồ Hải Phòng, đang ngồi bán hàng thì bị hai đối tượng đi xe mô tô che biển kiểm soát.
Giật mất một chiếc điện thoại iPhone, sau đó hai đối tượng bỏ chạy.
Cũng trong tháng 7, Công an quận Hồng Bàng nhận được đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Hoa và chị Đinh Thị Yến.
Về việc vào khoảng 22 h 30 phút ngày 19 tháng 7, hai chị đang ngồi chơi tại khu vực vườn hoa Nguyễn Du.
Thì bị hai nam giới đi xe không rõ biển kiểm soát, dùng dao khống chế, cướp hai điện thoại, sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng trinh sát chúng tôi tham gia phá án gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là ngay sau khi xảy ra vụ án là các bị hại đều không.
Trình báo hoặc trình báo không kịp thời.
Và các cái vụ án xảy ra vào các cái thời điểm mà không có nhân chứng.
Dẫn đến việc mà xác định đặc điểm của đối tượng và phương tiện gây án là rất khó khăn.
Các đối tượng thì có phạm vi địa bàn hoạt động rất rộng và không cố định về địa bàn cũng như thời gian gây án.
Nhận định đây là ổ nhóm hình sự đặc biệt nguy hiểm, phức tạp, đã gây ra nhiều vụ án cướp, cướp giật tài sản gần đây trên địa bàn thành phố.
Công an quận Hồng Bàng đã.
Triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ và khẩn trương lên kế hoạch bắt giữ các đối tượng.
Đến 15 h 30 phút, các mũi trinh sát đồng loạt được triển khai và triệu tập cùng ba đối tượng.
Nguyễn Mai Hoa, 39 tuổi, chú quận Hồng Bàng.
Cao Minh Huấn, 42 tuổi, chú quận Kiến An.
Và Nguyễn Văn Dũng, 23 tuổi, chú Ngô Quyền, Hải Phòng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Nguyễn Mai Hoa, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ được nhiều tăng vật mà các đối tượng sử dụng để đi cướp như dao, kiếm, quần áo.
Bước đầu cơ quan công an xác định được ba đối tượng trên còn gây ra 6 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố.
cơ quan công an các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội

HP2 của Công an thành phố đã xây dựng để triển khai đồng bộ với các cái quận huyện của giáp ranh.
Để có thể có phương án đấu tranh triệt để đối với tội phạm cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Đấy là hết sức manh động và thời gian gần đây mới xuất hiện trở lại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng đã ra quyết định tạm giữ đối với ba đối tượng trên.
Đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng vụ án.
Đây là chiến công lớn của cán bộ chiến sĩ công an quận Hồng Bàng, góp phần đảm bảo vững chắc tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.